Sợi chỉ kích thích sản sinh collagen từ bên trong, phương pháp này được đánh giá có độ an toàn cao. Tuy nhiên, cũng như các phương pháp làm đẹp khác, phương pháp căng chỉ vẫn tiềm ẩn những rủi ro như gây chảy máu, gây phù nề, mất đối xứng hai bên, nhiễm khuẩn hoặc về lâu dài có thể gây u hạt, thậm chí tổn thương mạch máu, tổn thương thần kinh tuyến mang tai, có thể gây liệt cơ mày, mí mắt, thậm chí là cơ miệng. Theo Phó Giáo sư Tiến sĩ Bác sĩ Phạm Hiếu Liêm, nguyên nhân của những biến chứng này thường do tay nghề của bác sĩ kém hoặc người thực hiện không phải là bác sĩ, chưa được đào tạo bài bản về phương pháp cấy chỉ, không tuân thủ quy trình trong khi thực hiện, cơ sở thẩm mỹ không được cấp phép, không đủ điều kiện vô khuẩn, chỉ để nâng cơ không đạt chất lượng, không được Bộ Y tế cấp phép. Qua đây, bác sĩ khuyến cáo người dân khi quyết định căng da mặt bằng chỉ, khách hàng cần lựa chọn các cơ sở thẩm mỹ uy tín được cấp phép nâng chỉ, người thực hiện bắt buộc phải là bác sĩ có nhiều kinh nghiệm và tay nghề cao. Đồng thời cần lựa chọn các loại chỉ được Cục Quản lý Thực phẩm và Dược phẩm của Hoa Kỳ FDA chứng nhận an toàn và hiệu quả cao để tránh các trường hợp tai biến, hậu quả khôn lường.